Tại Hà Nội, đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội.
Đã có buổi gặp mặt thân mật đoàn học sinh mồ côi khuyết tật tỉnh Thái Nguyên.
Đồng chí Tòng Thị Phóng đánh giá cao những nỗ lực của các em đã không ngừng vượt qua mọi khó khăn.
Để vươn lên trở thành những con ngoan trò giỏi theo đúng lời dạy của Bác Hồ.
Đồng chí Tòng Thị Phóng đề nghị tỉnh Thái Nguyên tiếp tục quan tâm nhiều hơn nữa.
Đến các em học sinh có hoàn cảnh khó khăn, vùng bị thiên tai lũ lụt, gia đình chính sách.
Nhất là bảo vệ các em một cách tốt nhất trong môi trường xã hội, gia đình và nhà trường.
Tạo nền tảng bền vững để các em vun đắp và thực hiện ước mơ trong tương lai.
Đồng chí Tòng Thị Phóng đã gửi gắm, mong các em tiếp tục phấn đấu, tu dưỡng đạo đức.
Rèn luyện bản thân, phát huy truyền thống yêu nước của dân tộc.
Tiếp nối cha anh trong công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.